Người nông dân tỉnh Hậu Giang đã bắt đầu thu hoạch mía niên vụ.
Tuy nhiên, không khí thu hoạch năm nay không được nhộn nhịp như là mọi năm.
Bởi giá mía năm nay quá thấp khiến bà con nơi đây đều đang rất buồn và lo lắng.
Những ngày này về vùng mía có diện tích lớn nhất của tỉnh Hậu Giang là huyện Phụng Hiệp.
Không khí thu hoạch không nhộn nhịp như những năm trước.
Thay vào đó là vẻ mặt âu lo buồn chán khi giá mía quá thấp từ 650 đến 690 đồng một kg.
Cánh thương lái thì chưa mạnh dạn đi thu gom vì.
theo tính toán của ngành nông nghiệp giá thành sản xuất vụ mía năm nay từ bảy trăm linh đến bảy trăm năm mươi đồng một kg
thì nông dân không có lời thậm chí là thu lỗ
trong khi đó hai doanh nghiệp mía trên địa bàn đang gặp khó khăn về vốn

Theo tính toán của ngành nông nghiệp, giá thành sản xuất vụ mía năm nay từ.

Địa bàn đang gặp khó khăn về vốn. Hiện nay giá cả đang thu mua mía của công ty á, thì theo ký hợp đồng ký kết bao tiêu của công ty Long Mỹ với lại Casuco á, giá sàn là ở dạng 800 tại cầu cảng 10 chữ đường. Thì cái giá này là hiện nay chúng tôi hạch toán á, là về phía người trồng mía ở Hậu Giang, cái giá này á, thì hầu như là nó chỉ có đạt về vốn cho bà con và khả năng sẽ có lỗ và lỗ ít. Còn đối với công ty á, cái giá này cộng với lại cái giá đường hiện nay đang tiêu thụ á, thì chúng tôi cũng nằm ở dạng về vốn và lỗ.
Trong cuộc họp giữa các sở ngành tỉnh có liên quan hồi cuối tuần qua.
Các nhà máy đường trên địa bàn cam kết cố gắng mua hết mía cho bà con.
Đồng thời kiến nghị Trung ương có chủ trương bình ổn giá hoặc có chính sách tạm trữ đối với mặt hàng đường cát trắng.
Về phía ngân hàng cũng hứa sẽ có kế hoạch gia hạn nợ cho người trồng mía.
Để chuẩn bị tốt cho niên vụ mía tới.
Tỉnh Hậu Giang cũng đã có chỉ đạo ngành nông nghiệp cùng doanh nghiệp và nông dân xây dựng kế hoạch cụ thể.
Qua niên vụ này sẽ xem xét lại và mình nhìn nhận một cách rất thực tiễn.
Coi bây giờ diện tích nó như thế nào.
Và để nó ổn định là dùng nguyên liệu đó là phải thực hiện theo cái chuỗi thôi.
Chuỗi mà hiện nay thì cái chính sách trung ương rất mạnh.
Tức là thực hiện cái 98 của Thủ tướng Chính phủ.
Trên cơ sở cái 98 có dùng nguyên liệu chính thức hẳn hoi được duyệt của ba nhà máy này.
Rồi tập trung đầu tư của nó.
Theo dự báo, giá đường sẽ rất khó cải thiện.
Cả khi vào thu hoạch mía chính vụ vào cuối vụ.
Nhiều khả năng sẽ khó giữ vững vùng nguyên liệu mía vốn đã gắn bó nhiều năm với nông dân Hậu Giang.
Nếu không sớm có giải pháp tháo gỡ khó khăn cho ngành mía đường.